Theo báo cáo của Công an huyện Krông Anna, ngày 26 tháng 11, sau khi báo chí phản ánh việc rừng đặc dụng Nam Ca bị tàn phá.
Cơ quan công an huyện đã chủ động phối hợp với hạt kiểm lâm huyện và ban quản lý rừng đặc dụng Nam Ca.
Kiểm tra hiện trường tại khu vực rừng thuộc địa phận xã Bình Hòa.
Qua kiểm tra thực tế, cơ quan chức năng huyện xác định khu rừng Nam Ca bị chặt phá, khai thác gỗ thuộc địa phận xã Bình Hòa là đúng thực tế.
Trách nhiệm quản lý và bảo vệ rừng đặc dụng Nam Ca thuộc về Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca, chịu sự chỉ đạo trực tiếp của Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk.
Cụ thể tại địa phận hành chính ở xã Bình Hòa, Krông Anna có một số lượng lóng gỗ hộp đã khai thác chưa kịp vận chuyển bỏ lại mép bìa rừng đặc dụng 5K.
Thuộc tiểu khu 1023, cách trạm kiểm lâm số 8 của Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca khoảng 500 mét.
Công an huyện này cũng nhận định có khoảng từ 5 đến 10 người thuộc nhiều nhóm khác nhau ở xã Bình Hòa, Quảng Điền, thị trấn Buôn Chấp thực hiện hành vi phá rừng đặc dụng.
Với kết quả xác minh tại hiện trường, cùng với các tài liệu thu thập được, Công an huyện Krông Anna nhận định đây là vụ việc có dấu hiệu phạm tội vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra mở rộng, sàng lọc các đối tượng nghi vấn để đấu tranh, tiến hành thu thập tăng vật, củng cố hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định.